Khi cả ngành y tế tập trung vào chữa trị các ca F0 diễn tiến nặng.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra yêu cầu phải có thêm bệnh viện tiếp nhận.
Đây là chia sẻ của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Tại buổi kiểm tra tình hình điều trị tại Bệnh viện Dã chiến số 6.
Thuộc khu tái định cư Thủ Thiêm, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Hiện tại, Bệnh viện Dã chiến số 6 thuộc khu tái định cư Thủ Thiêm.
Phường An Khánh, tp Thủ Đức, tp Hcm đang điều trị cho 4.200 bệnh nhân.
Trên tổng số giường bệnh hoạt động là năm năm.
Trong ngày 27 tháng 7, số lượng bệnh nhân được xuất viện là 1.100.
Dự kiến trong nhiều ngày tới, bệnh nhân xuất viện rất nhiều.
Hiện bệnh viện phân chia từng khối tòa nhà và chia ra vùng điều trị.
Theo dõi đánh giá sức khỏe của bệnh nhân f.
Khối tòa nhà theo dõi bệnh nhân có triệu chứng bệnh lý nền.
Hiện nay bệnh viện dã chiến số 6 được nâng lên là bệnh viện điều trị cấp độ 3.
Chúng tôi sẽ tiếp nhận điều trị những bệnh nhân có bệnh lý nền.
Được đưa từ các quận huyện hoặc là các bệnh viện khác.
Để đưa về để tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân.
Và hiện nay chúng tôi phân ra các nhóm, các đội ngũ y bác sĩ.
Để theo dõi và theo sát các quá trình diễn tiến của bệnh nhân.
Để chúng tôi có thể phát hiện sớm những rủi ro có thể xảy ra cho bệnh nhân.
Và bên cạnh đó chúng tôi đưa đến những phác đồ điều trị.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp với lại các đơn vị, các bệnh viện tuyến trên.
Để đưa ra những phác đồ điều trị tốt nhất.
Để làm sao giảm tối đa những cái nguy cơ mà trở nặng cho bệnh nhân.
Đánh giá cao những nỗ lực của các y bác sĩ và đội ngũ y tế của tp hcm nói chung.
Và các bệnh viện giải trí nói riêng.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết.
Trong thời gian qua, các ngành y tế tập trung vào chữa trị các ca F diễn tiến nặng.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra yêu cầu phải có thêm bệnh viện tiếp nhận những bệnh nhân chuyển nặng.
Đặt ra một cái yêu cầu là phải có những bệnh viện để tiếp nhận những bệnh nhân chuyển nặng đó như vậy.
Song song với cái sự cố gắng của y bác sĩ.
Ở các cái bệnh viện hiện nay thì cái số ra viện hôm nay cũng đã hơn con số là 15.000 được ra viện.
Thì cái mà tôi đang rất là quan tâm là làm sao để là giải quyết được những cái yêu cầu.
Của những bệnh nhân nặng cần chuyển viện và có một cái hệ thống tiếp nhận, hệ thống điều trị nó kịp thời.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian giãn cách xã hội.
Các bệnh nhân sau khi được điều trị khỏi bệnh.
Nên chấp hành quy định ở nhà và giữ gìn sức khỏe.
Chia sẻ với lãnh đạo thành phố.
Các bệnh nhân xuất viện bày tỏ sự cảm ơn khi được các y bác sĩ ở bệnh viện dã chiến số 6.
Chăm sóc tận tình, thường xuyên thăm hỏi tình hình sức khỏe.
Nên bệnh nhân sớm cải thiện sức khỏe và an tâm khi được xuất viện.

các bệnh nhân xuất viện bày tỏ sự cảm ơn khi được các y bác sĩ ở bệnh viện dạy chiến số sáu